Sáng nay 27 tháng 3, các cơ quan khám chữa bệnh trên địa bàn tỉnh Phú Thọ sẽ thực hiện việc sàng lọc, phân luồng người ra vào bệnh viện nhằm đảm bảo phòng tránh lây lan COVID-19.
Người vào viện sẽ được kiểm tra thân nhiệt, dán tem kiểm duyệt theo quy định.
Những người có triệu chứng viêm đường hô hấp, người có yếu tố dịch tễ sẽ được hướng dẫn đi cổng riêng phía sau và được hỗ trợ trực tuyến khi liên hệ theo đường dây nóng của bệnh viện.
Nhằm phát hiện và xử lý kịp thời nguy cơ lây nhiễm từ bên ngoài, tỉnh Sơn La cùng lực lượng chức năng tăng cường kiểm soát y tế tại các cửa khẩu, đường mòn lối mở giáp biên giới và cách ly tập trung đối với người nước ngoài nhập cảnh, các trường hợp nhập cảnh vào địa bàn.
Đồng thời phối hợp tổ chức thiết lập chốt kiểm soát, giám sát thực hiện khai báo y tế, đo thân nhiệt các trường hợp di chuyển từ nơi khác vào tỉnh Sơn La tại các huyện tiếp giáp.
Trong những ngày qua tại Bệnh viện Quảng Bình.
Người lao động từ nước ngoài trở về từ cửa khẩu quốc tế Cha Lo tăng cao đột biến.
Cùng với việc lo nơi ăn chốn ở chú đáo, kiểm soát sức khỏe cho người lao động trở về từ vùng dịch.
Tỉnh Quảng Bình đã chỉ đạo lực lượng chức năng phối hợp với chính quyền địa phương bảo đảm an ninh trong và ngoài khu vực cách ly tập trung.
Để chủ động ngăn chặn, phát hiện, cách ly kịp thời các trường hợp có nguy cơ cao trên địa bàn.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh Lào Cai đã thành lập 9 chốt kiểm soát tại các tuyến đường bộ, đường sắt vào tỉnh.
Các chốt kiểm soát sẽ hoạt động liên tục 24 trên 24 giờ tất cả các ngày trong tuần, kể cả ngày nghỉ, ngày lễ, được chia làm 3 ca làm việc, bắt đầu từ ngày 27 tháng 3.
Ngày 27 tháng 3, Sở Y tế Đắk Lắk đã tổ chức họp báo nhằm cung cấp thông tin chính thức cho báo chí và bác bỏ thông tin đăng tải trên mạng xã hội Facebook cho rằng Đắk Lắk có ca nhiễm COVID-19 đầu tiên.
Tại buổi họp báo, lãnh đạo Sở Y tế Đắk Lắk cho biết, tính đến 7 giờ ngày 27 tháng 3, tỉnh Đắk Lắk chưa ghi nhận trường hợp nào mắc COVID-19.
Trước đó, ngày 25 tháng 3, trên trang Facebook có tên Hoàng Vân Nguyễn đăng tải thông tin cho rằng ở huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk đã ghi nhận một ca dương tính với COVID-19.
Ngày 27 tháng 3, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Đồng Nai phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh tổ chức lễ phát động toàn dân tham gia ủng hộ phòng chống dịch COVID-19.
Tại buổi lễ, các tổ chức doanh nghiệp đã ủng hộ với số tiền hơn 11,1 tỷ đồng, 400 máy khử trùng tay tự động, 2.000 lít dung dịch sát khuẩn.
Ngoài ra, những ngày qua đã có nhiều tổ chức cá nhân, đơn vị, trường học, doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đã ủng hộ bằng tiền, khẩu trang, thiết bị y tế để chung tay phòng chống dịch COVID-19.